Ở vùng cao huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái, hiện nay đã xuất hiện ngày càng nhiều hộ dân tự nguyện và thực tâm viết đơn xin ra khỏi hộ nghèo.
Điều này đang dần khẳng định sự thay đổi về nhận thức, ý chí tự lực, đồng thời loại bỏ dần tư tưởng trông chờ.
Ỷ lại của người dân, nhất là hộ nghèo. Đặc biệt hơn là giảm bớt gánh nặng cho xã hội, làm gương cho con cháu noi theo.
Bà Nguyễn Thị Trâm năm nay đã 83 tuổi, mới đây bà đã tự tin đứng trước hội nghị xin ra khỏi hộ nghèo.
Mặc dù hoàn cảnh của bà Trâm còn nhiều khó khăn, là người cao tuổi, đơn thân, nuôi con gái bị khuyết tật bẩm sinh. Thực ra thì hoàn cảnh tôi vẫn còn khó khăn, gặp nhiều khó khăn lắm. Thế nhưng mà xét lại thì còn có những chị em nó còn vất vả hơn.
Thương người ta như mình, tôi nghĩ như vậy thì là để tôi xin ra hộ nghèo để hỗ trợ cho chị em khó khăn hơn, giảm bớt những sự khó khăn cho xã hội nữa, thêm cho những người khó khăn hơn mình. Hai vợ chồng ông Lý Văn Phiếu và bà Đặng Thị Đánh năm nay cũng đã ngoài 60 tuổi.
Vừa qua hai ông bà đã thống nhất viết đơn đề nghị chính quyền địa phương cho ra khỏi hộ nghèo.
Bởi ông bà thấy rằng cuộc sống hiện tại đã tạm ổn, kinh tế không đến nỗi eo hẹp, tuy không giàu nhưng đủ để lo toan trang trải.
Đấy là nói chung, mà nói riêng ở cái cơ sở dân cư là cái thôn Ly ở đây là dân cư chúng tôi là còn một số bà con các cháu là còn.
Một số các gia đình còn khó, quá khó khăn. Thế tôi là nhận thức là tôi xin ý kiến của chi bộ và thôn là nhất trí.
Ở Văn Yên hiện nay, số người tự nguyện viết đơn xin ra khỏi hộ nghèo đã lên đến hàng chục trường hợp.
Với nhiều hoàn cảnh khác nhau, nhưng họ đã có ý thức vươn lên thoát nghèo bằng việc tự lo cho cuộc sống bản thân và gia đình của họ.
Cùng với đó, sự giúp.
Sức của cộng đồng, của các hội đoàn thể đã làm thay đổi nếp nghĩ, cách làm trong phát triển kinh tế của người dân.
Đây cũng là một tín hiệu tích cực trong công cuộc xóa đói giảm nghèo.
Là động lực để các hộ nghèo khác trong huyện nỗ lực vươn lên trong cuộc sống, góp phần tạo tiền đề cho sự phát triển ổn định và bền vững.